EVFTA có hiệu lực được xem là dấu mốc vô cùng quan trọng trong lịch sử kinh tế thương mại của Việt Nam.
Mở ra cơ hội rất lớn cho xuất khẩu nhiều mặt hàng nông thủy sản, nâng cao giá trị gia tăng.
Tạo ra sức lan tỏa đối với nhiều mặt hàng xuất khẩu khác.
Việc doanh nghiệp của tỉnh Khánh Hòa xuất khẩu lô hàng cá ngừ đầu tiên sang châu Âu là sự kiện quan trọng.
Là bước khởi đầu thuận lợi đối với nghề khai thác và chế biến cá ngừ nói riêng.
Và với ngành nông nghiệp của Khánh Hòa nói chung.
Trong đợt xuất hàng lần này, hai container mang theo 48 tấn cá ngừ đông lạnh và đóng hộp.
Trị giá khoảng 400.000 đô la Mỹ của công ty trách nhiệm hữu hạn Hải Vương được xuất thẳng sang Tây Ban Nha.
Là tin vui không những cho doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Mà còn đối với rất nhiều doanh nghiệp đang sản xuất, chế biến cá ngừ trong cả nước.
Trước đây chúng tôi tập trung rất là nhiều vào cái thị trường châu Âu.
Và cái EVFTA nó mở ra một cơ hội rất là lớn để cho doanh nghiệp có tiếp cận.
Được nhiều hơn, mở rộng thị phần được nhiều hơn và đặc biệt là cái ngành cá ngừ của chúng tôi.
Tính đến hết tháng 7 năm nay, xuất khẩu cá ngừ của Việt Nam sang thị trường EU.
Đạt trung bình khoảng 10,5 triệu đô la Mỹ một tháng.
Kể từ sau khi hiệp định EVFTA có hiệu lực vào ngày 1 tháng 8.
Giá trị xuất khẩu cá ngừ đã tăng lên 11,4 triệu đô la Mỹ, tăng 8,6.
Và tháng 9 là 11,9 triệu đô la Mỹ, tăng 13,3% so với các tháng trước đó.
Như vậy là cái sản lượng cá ngừ.
Chúng ta cũng như cái giá trị tăng rất là cao và cái đơn hàng rất là nhiều.
Thế còn riêng đối với Hải Vương thì hàng năm xuất khoảng 60.000 tấn.
Trong đó 50.000 tấn là cá ngừ với giá trị khoảng 310 triệu đô.
Thì trong đó là 281 triệu đô là cá ngừ.
Như vậy là Hải Vương cũng như nhiều doanh nghiệp khác đang tận dụng rất tốt.
Cái cơ hội là cái hiệp ước thương mại AVFTA.
Việc các sản phẩm cá ngừ có mặt ở thị trường châu Âu là bước đệm quan trọng cho các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu.
Nhưng để bảo đảm xuất khẩu thủy sản của Việt Nam sang EU thuận lợi và bền vững.
Thì ngư dân, doanh nghiệp khai thác, xuất khẩu cần bảo đảm triển khai đầy đủ các cam kết quốc tế.
Về chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không khai báo và không theo quy định về chống đánh bắt hải sản.
Tích cực chung tay cùng chính phủ tháo gỡ thẻ vàng, tạo điều kiện thuận lợi để các doanh nghiệp trong và ngoài nước.
Đầu tư triển khai các dự án chế biến thủy sản nhằm nâng cao giá trị gia tăng và thu nhập cho nông dân.